Báo Tiền Phong phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk tổ chức khánh thành và bàn giao ký túc xá 115 cho Ủy ban Nhân dân xã Iada đưa vào sử dụng, phục vụ việc ăn ở cho con em đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Công trình ký túc xá 115 có tổng vốn xây dựng khoảng 3,3 tỷ đồng, trong đó quỹ cho nghèo vùng cao hỗ trợ 2,3 tỷ đồng, ngân sách huyện Krông Năng đã hỗ trợ 1 tỷ đồng.
Báo Tiền Phong là đơn vị kết nối. Ký túc xá 115 được xây dựng nhằm giúp 115 cháu nhỏ trường dân tộc thiểu số ở thôn Sang Đông, xã Ia Đắc, huyện Krông Năng có chỗ ở sạch đẹp an toàn.
Về lâu dài, ký túc xá 115 là công trình phúc lợi dành cho học sinh nghèo ở xã vùng sâu Ia Đắc.
Cũng trong dịp này, báo Tiền Phong còn tổ chức trao học bổng đọt chuối non lần thứ 13 với 84 suất học bổng, trong đó có 79 suất trị giá 2 triệu đồng một suất và 5 suất đặc biệt trị giá mỗi suất 5 triệu đồng.